Ủy ban điều tra Nga mới đây đã xác nhận ông Evgeny Prigozhin, người đứng đầu tập đoàn quân sự tư nhân Wagner, đã thiệt mạng trong vụ tai nạn máy bay vào hồi đầu tuần.
Theo phát ngôn viên của Ủy ban điều tra Nga, các nhà điều tra đã hoàn tất xét nghiệm DNA thi thể của những người có mặt trên chiếc máy bay Embraer 135BJ Legacy 6.
Trong khi đó, tài liệu do Cơ quan Vận tải Hàng không Liên bang Nga chia sẻ cho biết, những hành khách có mặt trên chuyến bay bao gồm ông Prigozhin và một số đặc vụ cấp cao khác của Wagner.
Ông Dmitry Utkin, người đồng sáng lập tập đoàn quân sự tư nhân Wagner, và ông Valery Chekalov, cấp phó của ông Prigozhin.
Trước đó vào tối ngày 23 tháng 8, chiếc máy bay thương mại chở ông Prigozhin, 6 hành khách khác và 3 phi hành đoàn đã rơi gần một thị trấn hẻo lánh ở vùng Tver.
phía tây bắc nước Nga.
Cơ quan hàng không và thực thi.
Pháp luật Nga, bao gồm cả Ủy ban điều tra, đã tiến hành điều tra vụ việc. Đến ngày 25 tháng 8, các nhà điều tra xác nhận đã tìm thấy thi thể của tất cả 10 người trên máy bay và hộp đen của máy bay.